Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Bảo Khang sinh năm 2001.
Trú tại thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 22 h ngày 20 tháng 2, sau khi nhậu cùng nhóm bạn, Nguyễn Công Luận trú tại huyện Tri Tôn.
Điều khiển xe mô tô chở Khang về.
Trên đường đi đến khu vực ấp An Thạnh, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên thì gặp Châu Si Thu điều khiển xe mô tô chở Châu Trai.
Sau đó giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Khang lấy con dao bấm giấu trong người ra đâm cho Hai và Thu nhiều nhát vào người.
Sau đó Khang cùng Luân lên xe rời khỏi hiện trường và ném bỏ con dao gây án.
Sau khi biết Chờ Hai đã tử vong, Khang đến công an xã An Hảo đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Còn Thu sau khi bị đâm được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời, hiện sức khỏe đã ổn định.